Xin kính chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin 113 online với các tin tức an ninh trật tự cập nhật đáng chú ý.
Mở đầu là thông tin tại Hậu Giang.
Thưa quý vị, Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa phối hợp cùng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh và thu giữ gần 700 gam ma túy.
Cụ thể vào khoảng 12 h ngày 27 tháng 8, tại dốc cầu Quan Đế Miếu trên đường 3 tháng 2, đoạn thuộc phường 5 thành phố Vị Thanh.
Công an thành phố phối hợp cùng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hậu Giang bắt quả tang Nguyễn Thị Rấm.
Trú tại phường 4 thành phố Vị Thanh, có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, tạm giữ ba bịch ni lông tinh thể nghi là ma túy, 46 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Khám xét chỗ ở, cơ quan công an tạm giữ thêm 8 bịch ni lông bên trong.
Có chứa tinh thể nghi là ma túy cùng một số vật dụng liên quan như cân tiểu ly, các đoạn ống hút cùng hàng trăm bịch ni lông.
Bước đầu đối tượng khai nhận số tinh thể có tổng cân nặng gần 700 gram mà cơ quan công an thu giữ là ma túy đá do đối tượng mua về để bán lại kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đang bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú nhưng lại tiếp tục gây án, Lê Thành Nhân trú tại xã Tân Phong, huyện Thạnh Phú.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre khởi tố và bắt tạm giam về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ vụ án, trước đây Lê Thành Nhân có cho một người trú cùng xã Tân Phong mượn một số tiền.
Đến ngày 19 tháng 8 năm 2022, Nhân đến đòi lại tiền nhưng người này chưa chịu trả nên giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Sau đó Nhân trở về nhà lấy dao tự chế rồi tiếp tục quay lại tìm và dùng dao chém nạn nhân nhiều nhát.
Gây đứt cổ tay phải và đứt một ngón tay út. Sau khi gây án, Nhân đã đến công an xã Tân Phong để tự thú và giao nộp hung khí.
Được biết vào tháng 4, Nhân đã có hành vi dùng dao chém người khác bị thương. Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can về tội.
Cố ý gây thương tích và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú, nhưng nay đối tượng lại tiếp tục phạm tội.
Còn tại Bình Định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Quang Hải, 38 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Điều đáng nói đây là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp và đã từng có tiền án, 4 tiền án về tội cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào cuối năm 2021 thì đến nay lại tiếp tục gây án.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện tuy phước tỉnh bình định vừa bắt giữ đối tượng nguyễn quang hải ba mươi tám tuổi trú tại thành phố nha trang tỉnh khánh hòa để điều tra và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục truy tìm để xử lý theo quy định của pháp luật. Vào đêm ngày 27 và rạng sáng ngày 28 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông, Phòng Cảnh sát Hình sự, Trung đoàn Cảnh sát Cơ động, Công an các quận huyện thị xã, các tổ công tác 141, Công an thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai phương án chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép. Quá trình làm nhiệm vụ, các tổ công tác đặc biệt đã hóa trang, kịp thời dừng xe kiểm tra lập biên bản, tạm giữ 22 xe máy và 30 quái xế, bàn.

Cơ quan chức năng phát hiện hàng trăm thùng bánh kẹo gồm 9 chủng loại khác nhau. Tất cả đều có đặc điểm chung là do nước ngoài sản xuất, có nhãn mác bằng chữ nước ngoài nhưng lại không có tem nhãn phụ bằng tiếng Việt theo quy định.
Nhiều loại bánh kẹo trong lô hàng này được giao bán tràn lan trên các mạng xã hội, nhất là trong thời điểm Tết Trung thu đang đến gần.
Tại cơ sở kinh doanh thì số lượng kiểm đếm, kiểm tra thực tế đoàn kiểm tra đã lập và số lượng được xác định.
500 thùng là bánh kẹo các loại và do nước ngoài sản xuất, chủ chưa là có mặt để làm việc và chưa xuất trình được hóa đơn chứng từ liên quan.
Nhiều loại vẫn chưa được kiểm định của cơ quan chức năng, thậm chí là chưa có hóa đơn chứng từ được nhập khẩu từ nước ngoài đưa về tới Việt Nam.
Và nếu không được cơ quan chức năng phát hiện thì những bánh này sẽ được đưa ra thị trường tiêu thụ vào dịp này.
Điều đó ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe người tiêu dùng cũng như là ảnh hưởng đến thị trường trong nước.
Tiếp tục kiểm tra tại điểm tập kết hàng hóa của một cửa hàng tại thị trấn Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội, lực lượng chức năng phát hiện hàng trăm bánh trung thu mini do nước ngoài sản xuất.
Chủ hàng cho biết thấy mặt hàng này bán chạy nên đã nhập về dù không có bất cứ hóa đơn chứng từ gì chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát môi trường cũng phát hiện một chiếc xe tải đang dừng đỗ, bốc xếp hàng tại thị trấn Xuân Mai.
Trên thùng xe có gần 3.000 chiếc bánh trung thu do nước ngoài sản xuất.
Và cũng không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc. Đối tượng đã buôn bán cái mặt hàng này để phục vụ Tết Trung thu để tiền nhận hàng vào ban đêm. Thứ hai là ban ngày thì chỉ giao hàng khi khách có nhu cầu đến mua, thường xuyên đóng cửa để che giấu lực lượng chức năng. Khuyến cáo những người tiêu dùng để khi mua những sản phẩm thực phẩm, đặc biệt là bánh kẹo.
Tết Trung thu chúng ta phải để ý đến cái nguồn gốc xuất xứ và kiểm định chất lượng của thực phẩm. Trước tình trạng số lượng lớn bánh kẹo trung thu trôi nổi được phát hiện và thu giữ.
Mới đây, Thanh tra Bộ Y tế đã có văn bản về việc tăng cường công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong dịp Tết Trung thu năm 2000.
Đề nghị các địa phương tăng cường giám sát, chủ động kiểm nghiệm an toàn thực phẩm.
Xác định sản phẩm thực phẩm phục vụ Tết Trung thu không đảm bảo an toàn.
Thực hiện truy xuất nguồn gốc, xử lý nghiêm triệt để theo đúng quy định.
Thưa quý vị.
Đến trưa nay, vụ cháy xảy ra tại hai cửa hàng kinh doanh camera và xe máy nằm trên đường Mỹ Phước Tân Vạn.
Ở phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đã được dập tắt.
Và cơ quan công an đang khám nghiệm hiện trường để điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Theo ghi nhận, một cửa hàng kinh doanh camera cùng tài sản bên trong bị thiêu dụi hoàn toàn.
Cửa hàng kinh doanh xe máy bị cháy một phần, hàng chục chiếc xe máy bị lửa thiêu dụi chỉ còn trơ khung sắt.
Và rất may là không có ai bị thương trong vụ cháy này.
Trước đó vào dạng sáng cùng ngày, lửa bất ngờ bùng phát dữ dội rồi bao trùm hai cửa hàng kinh doanh này.
Thế vậy người dân đã hô hoán dập lửa nhưng bất thành.
Nhưng sau đó, ngay sau đó thì lực lượng phòng cháy chữa cháy thuộc công an thành phố Thuận An.
Đã có mặt tại hiện trường để khống chế ngọn lửa, không cho tiếp tục cháy lan.
Sau thời gian ngắn ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Thiệt hại của vụ cháy đang được thống kê, tuy nhiên theo thống kê sơ bộ thì tài sản bị cháy là ước tính lên tới hàng tỷ đồng.
Vâng, và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu 1 xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình.
Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.